Chiều nay 27 tháng 6, cùng với các tỉnh thành trên cả nước, hơn 85.000 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tại tp hcm đã đến các điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 85.000 thí sinh dự thi.
Ngoài 150 điểm thi chính thức, Sở còn bố trí 6 điểm thi dự phòng.
Trong các điểm thi chính thức, 71 điểm thi có thí sinh tự do, 85 điểm thi không có thí sinh tự do.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn, quận 3 là một trong 71 điểm thi có thí sinh tự do.
Thí sinh tham dự nhiều nhất là bộ môn tổ hợp gồm có 566 thí sinh.
Còn đối với bộ môn ngoại ngữ thì các em tham gia là 380 thí sinh.
Chính vì vậy cho nên với cái số lượng thí sinh có sự thay đổi như thế này.
Thì chắc chắn là sẽ cần phải có một sự tổ chức kỹ lưỡng hơn.
Cẩn trọng hơn.
Ở mỗi buổi thi thì số lượng phòng thi cũng sẽ có sự khác nhau.
Vì vậy cho nên là chúng tôi cũng sẽ có một cái sự phân công các cán bộ coi thi một cách hợp lý.
Hỗ trợ cho cái công việc để kỳ thi hoàn thành tốt.
Công tác chuẩn bị cho kỳ thi của thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện chặt chẽ.
Chu đáo theo đúng quy chế, hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố đã thành lập ban chỉ đạo từ sớm với thành phần gồm lãnh đạo các sở.
Ủy ban Nhân dân 22 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Cùng với việc chuẩn bị nhân lực, vật lực sẵn sàng cho kỳ thi.
Việc lên các phương án dự phòng để sẵn sàng ứng phó với các tình huống bất ngờ.
Phòng ngừa tối đa rủi ro cũng là vấn đề được các địa phương đặc biệt quan tâm.
Thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều năm nay là tổ chức giao đề vào sáng sớm và nhận bài vào cuối mỗi chiều.
Để tất cả các bài thi được bảo quản ở một cái điểm chấm tập trung ở thành phố.
Và đề thi thì nằm trong cái điểm in sau, rất là an toàn, không có để qua đêm ở tất cả các cái điểm thi.
Thành phố thì có, đặc biệt là có huyện Cần Giờ có một cái phà ưu tiên.
Bố trí khi mà xe chở đề, xe chở bài đều có cái phà ưu tiên đi riêng một cái phà để.
Để đảm bảo được cái tiến độ thời gian cũng như là an toàn trong quá trình vận chuyển đề thi và bài thi.
Sáng mai 28 tháng 6, các em sẽ bắt đầu làm bài thi môn đầu tiên, môn ngữ văn.
Theo hình thức thi tự luận. Trong.
Phút. Đây cũng là bài thi tự luận duy nhất của kỳ thi này.